hôm nay ở các tỉnh con tum và gia lai sẽ có mưa rất lớn với lượng mưa từ năm mươi một trăm hai mươi mm và xuất hiện gió mạnh tới cấp năm sật tới cấp bảy cấp tám
các tỉnh còn lại của tây nguyên là đắk lắc đắk nông và lâm đồng cũng có mưa với lượng mưa từ mười ba mươi mm